Nắng nóng gay gắt trong những ngày qua đã làm đảo lộn đời sống sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân Hà Tĩnh.
Điều trông chờ lớn nhất của người dân lúc này là những cơn mưa, nhưng thời tiết vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Bà con nông dân Hà Tĩnh đã phải tìm nhiều cách để có thể đối phó với tình trạng nắng nóng kéo dài.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đã gần 11 giờ trưa, khi mọi người đang tìm chỗ tránh nóng thì bà con nông dân huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh vẫn phải phơi mình giữa đồng ruộng để nạo vét kênh mương.
Mặc cho nhiệt độ ngoài trời lúc này là gần 40 độ C.

một số diện tích không có mưa nhưng bà con nông dân hà tĩnh vẫn phải tìm chỗ tránh nóng
Một số diện tích không chủ động được nguồn nước tưới đành phải bỏ hoang hoặc chuyển đổi sang trồng các loại hoa màu khác nhưng năng suất cũng không đảm bảo.
Lúc này bà con giữ nước như giữ chính miếng cơm manh áo của mình và nhiều công việc đồng áng được người dân thực hiện vào ban đêm.
Giờ tối, trên cánh đồng huyện Lộc Hà, bà con nông dân vẫn đang miệt mài thu hoạch lạc.
Những đồng ruộng rất cần những cơn mưa.
Dù Hà Tĩnh đã chủ động điều tiết nước, nhưng ở một số vùng cao hay cuối kênh, nguy cơ thiếu nước tưới.
Vẫn đang thường trực. Đề nghị các cái đơn vị quản lý khai thác công trình thủy lợi phối hợp với các địa phương tập trung nhân lực, vật lực và thực hiện các giải pháp chống hạn theo các phương án đề ra và phân phối nguồn nước hợp lý, tiết kiệm, tránh cái việc tranh chấp về nước.
Nắng nóng dự kiến sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.
Vì vậy bà con nông dân cần phải có những giải pháp chân giữ nước cho đồng ruộng.
Cũng như đảm bảo sức khỏe trong mùa.
Nắng hạn này.